Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo phòng chống quốc gia COVID-19.
Tính đến 18 h ngày hôm nay 12 tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Vậy là 26 ngày qua Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Thông tin thêm về bệnh nhân số 19 là một trong số những bệnh nhân nặng.
Đường điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương hiện cũng đã hồi phục ngoạn mục.
Trong 288 ca mắc tính đến 18 giờ ngày 12 tháng 5.
Có số ca điều trị khỏi là 252 ca, chiếm 88%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 20 ca, chiếm 7%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 7 ca, 2%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là 9 ca, 3%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.929 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 329 người, 3%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là
6.432 người, 54%.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú là 5.168 người.